Tại Hà Nội, ngành y tế thủ đô đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động quý I và xác định nhiệm vụ trọng tâm 9 tháng cuối năm 2000.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Trong quý 1 năm 2017, ngành y tế tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, hoàn thiện quy trình khám chữa bệnh.
Quy trình chuyên môn, kỹ thuật gắn với thực hiện tốt quản lý chất lượng bệnh viện, tạo điều kiện thuận lợi cho người bệnh tới khám.
Rút ngắn thời gian chờ đợi của bệnh nhân.
Sở Y tế đã chỉ đạo các bệnh viện trong ngành triển khai có hiệu quả các mô hình bệnh viện vệ sinh.
Bệnh viện xanh sạch đẹp, bệnh viện không khói thuốc, tổ chức thành lập các khoa tiêu chuẩn chất lượng.
Tại một số bệnh viện nhằm nâng cao hiệu quả chăm sóc chữa bệnh.
Bên cạnh đó, được sự quan tâm của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ngành y tế đã đưa Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội vào hoạt động.
Chủ tịch Ubnd tp Nguyễn Đức Trung đề nghị.
Ngành y tế cần chủ động tích cực triển khai phòng tránh các dịch bệnh mới nổi.
Tái nổi có nguy cơ xâm nhập vào thành phố, cũng như kiểm soát chặt chẽ các dịch bệnh lưu hành tại địa phương.
Trong đó chú trọng tăng cường quản lý an toàn thực phẩm, nhất là khâu nuôi trồng và tại các chợ đầu mối.
Phải quyết liệt các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ở tất cả các tuyến.
Đẩy mạnh công tác hiện đại hóa và nâng cao chất lượng công tác khám chữa bệnh.
Rà soát lại thiết kế một số dự án xây dựng bệnh viện theo tiêu chuẩn châu Âu.